Giáp Tết Nguyên đán, các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đang tăng cường công tác kiểm tra, giám sát để kịp thời phát hiện, xử lý việc vận chuyển tiêu thụ thực phẩm không rõ nguồn gốc nhằm đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm dịp cuối năm.
Ngày 30 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đã kiểm tra và phát hiện trên chiếc xe khách giường nằm biển kiểm soát 47B 02060 đang vận chuyển 4 thùng xốp chứa 250 kg thịt không rõ nguồn gốc.
Chủ xe cho biết đã nhận chở số thịt này cho một người từ tỉnh Bình Định lên thị trấn Phước An, huyện Crong Park.
Trước đó ngày 13 tháng 12, cũng trên đoạn quốc lộ 26 này, tổ tuần tra của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã kiểm tra phát hiện hành vi vận chuyển 105 kg thịt động vật đang bốc mùi hôi thối.
Hiện là thời điểm giáp Tết Nguyên đán, các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk tăng cường công tác kiểm tra, giám sát để kịp thời phát hiện, xử lý việc vận chuyển, tiêu thụ thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Nhằm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm dịp cuối năm.